Thưa quý vị, trước tình hình dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp, số ca nhiễm mới liên tục tăng cao.
Tỉnh Vĩnh Long và Sóc Trăng đã nâng cấp độ dịch từ cấp 2, nguy cơ trung bình, vùng vàng, lên cấp 3 là nguy cơ cao, vùng cam.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 29 tháng 11, tỉnh Sóc Trăng nâng cấp độ dịch COVID-19 từ cấp 2 lên cấp 3.
Cùng ngày, Chủ tịch UBND tỉnh Sóc Trăng đã ban hành văn bản về việc tăng cường biện pháp kiểm soát dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Yêu cầu từ 21 h ngày hôm trước cho tới 4 h sáng ngày hôm sau, người dân không ra đường trừ các trường hợp cấp cứu.
Các lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch, phòng chống thiên tai, cán bộ, phóng viên, lực lượng làm công tác cấp thiết khác.
Thời gian thực hiện từ ngày hôm nay ngày 28 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Tại Vĩnh Long, nâng cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh từ cấp độ 2 nguy cơ trung bình lên cấp độ 3 nguy cơ cao.
Bắt đầu từ ngày 30 tháng 11, theo đó toàn tỉnh có một huyện ở cấp độ 2 là huyện Bình Tân.
Sáu huyện thành phố ở cấp độ 3 gồm thành phố Vĩnh Long và các huyện Long Hồ, Mang Thít, Vũng Liêm, Tam Bình, Trà Ôn.
Thị xã Bình Minh đang ở cấp độ 4 là nguy cơ rất cao.
Vào ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội có thông báo khẩn tìm người liên quan đến ca bệnh COVID-19.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thông báo tìm người trên địa bàn thành phố đã đến ngân hàng VP Bank số 2 Nguyễn Khánh Toàn.
Phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy trong thời gian từ ngày 8 tháng mười một đến ngày 22 tháng mười một.
Người đã đến địa điểm trong thời gian như đã thông báo, chủ động tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế nơi cư trú để được hỗ trợ hoặc gọi đến các số điện thoại 0243 833 5528, trạm y tế phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
hai trăm bốn mươi ba chín trăm chín mươi ba sáu nghìn một trăm mười tám trung tâm y tế quận cầu giấy hoặc cdc hà nội hai trăm bốn mươi một hai mươi hai
0241022 nhánh số 2, 0969 082 115, 0949 396 115 để được hướng dẫn và tư vấn.
Cho đến 14 giờ chiều ngày hôm nay ngày 28 tháng 11, cả nước đã tiêm gần 119 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Có 52 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho trên 80% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Cho đến hết ngày 27 tháng 11, tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 92,5.
hết ngày hai mươi bảy tháng mười một tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là chín mươi hai năm và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là sáu mươi sáu bốn dân số từ mười tám tuổi trở lên
Hai tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho trên 80% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Trong đó có 23 tỉnh đạt tỷ lệ trên.
95. 11 tỉnh thành phố còn lại có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine dưới 80% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Trong khi đó, đã có 38 tỉnh thành phố.
Đang triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Với 3.146.812 liều vaccine được tiêm, trong đó có 2.689.753 liều mũi 1.
Và 457.059 liều mũi hai.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín là hai mươi chín.
Và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 5% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an trên toàn quốc, từ thành thị cho tới nông thôn.
Từ biên giới cho tới hải đảo đều tích cực phối hợp tuyên truyền vận động người dân.
Tiêm đủ hai mũi vaccine phòng ngừa covid mười chín, đồng thời nhanh chóng cập nhật dữ liệu.
Tiêm vaccine covid mười chín trên hệ thống dữ liệu dân cư quốc gia.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại địa bàn huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Ngay khi có yêu cầu của Bộ Công an, lực lượng công an xã tại huyện Mường Nhé.
Tỉnh Điện Biên đã tiến hành kiểm tra đối sánh thông tin của người dân.
Đến nay về cơ bản, thông tin về các mũi tiêm của công dân trên toàn địa bàn huyện.
Đã được nhập vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Do đặc thù dân trí cùng với phong tục tập quán, người dân nơi đây thường không quan tâm.
Không nắm rõ về thông tin cá nhân của mình.
Chính vì thế, có rất nhiều trường hợp thông tin trên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín.
Không trùng khớp, còn thiếu hay chưa chính xác với thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Lực lượng công an xã phải tiến hành đi từng ngõ, gõ từng nhà để xác minh lại thông tin chính xác.
Chúng tôi phải tiến hành rà soát đi rà soát lại cũng như là đối chiếu các thông tin.
Xuống tận nơi nắm từng dân của từng bản, từng nhà và vào từng hộ để đối chiếu thông tin.
Cư dân thì ở các nơi xa xôi, các vùng cao rồi ở tách biệt.
Cho nên công tác đi lại sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo lực lượng công an cấp cơ sở, công an xã.
Đã đến gặp từng người dân và chỉnh sửa và phối hợp với bên y tế để cập nhật.
Thế còn đối với những trường hợp mà.
Đi qua các công dân đi từ vùng dịch về.
Ở các vùng dịch về thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo lực lượng công an.
Lực lượng đội cảnh sát quản lý hành chính đẩy cái dữ liệu về cho công an cấp xã.
Để công an cấp xã cập nhật những công dân đó.
Để làm sao mà tất cả các công dân đều có dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bên cạnh việc tiến hành thu thập thông tin phục vụ việc cập nhật lên hệ thống dữ liệu dân cư quốc gia.
Lực lượng công an xã tại địa bàn.
Huyện cũng phối hợp tuyên truyền hướng dẫn người dân cách tải sử dụng các ứng dụng phòng chống dịch.
Để khai báo khi di chuyển.
Đồng thời, vận động người dân cho trẻ đi tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 khi huyện triển khai tiêm.
Tuyên truyền về cái phòng chống Covid và hướng dẫn cho em sử dụng cái app đấy.
Thì cũng tiện lợi nhiều cái để sau này nghĩa là em đi ra chỗ khác.
Thì cũng để em.
Sử dụng nó tiện lợi nhiều hơn và nó sẽ nhanh chóng tiện lợi hơn.
Các đồng chí công an rất là nhiệt tình đến hướng dẫn bọn em là tải cái app này.
Còn cập nhật tiêm vaccine, tiêm chủng nữa.
Chính những nỗ lực cập nhật, bổ sung chính xác thông tin tiêm chủng của người dân.
Nên những ngày qua, khi địa bàn huyện xuất hiện các ca nhiễm.

Được tiến hành nhanh chóng, chính xác. Qua đó giúp huyện Mường Nhé.
Chủ động được phương án phòng chống dịch bệnh.
Tiếp tục với tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ án mạng khiến một người chết, một người bị thương.
Xảy ra tại khu công nghiệp Đồng Xoài 3, xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Quốc Trường và Trịnh Công Quỳnh cùng có quan hệ tình cảm với Vũ Xuân Thủy.
Cho nên giữa Trường và Quỳnh xảy ra mâu thuẫn.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày 26 tháng 11, Trường gọi điện hẹn Quỳnh ra khu đô thị Cát Tường Phú Hưng.
Thuộc khu công nghiệp Đồng Xoài 3, thành phố Đồng Xoài để nói chuyện.
Trường đi xe máy cùng Đào Lê Duy Phong đến gặp Quỳnh.
Còn nhóm của Quỳnh có khoảng 10 người đi trên hai xe ô tô.
Và tại đây nhóm của Quỳnh cầm theo dao mã tấu đuổi chém Trường và Phong. Phong bị chém vào vùng đầu gục tại.
Còn Trường bị thương tích, sau đó nhóm của Quỳnh bỏ đi.
Còn Phong được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Tuy nhiên cho đến chiều ngày 27 tháng 11, nạn nhân đã tử vong.
Liên quan đến vụ va chạm giữa hai máy bay Vietjet tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Tối qua, ông Trần Hoài Phương, giám đốc Cảng vụ Hàng không miền Bắc cho biết là vụ va chạm vào tối ngày 27 tháng 11.
Được nhận định lỗi ban đầu là do tổ lái.
Tuy nhiên trong quy trình khai thác thì không chỉ có tổ lái.
Mà còn có những bộ phận khác tham gia hiệp đồng.
Nhân viên đánh tín hiệu có vai trò quan trọng khi lai dắt máy bay vào vị trí đỗ.
Phi công thực hiện các thao tác điều khiển máy bay di chuyển theo huấn lệnh của đài chỉ huy.
Và phối hợp với tín hiệu lai dắt máy bay của nhân viên mặt đất.
Do vậy, nếu nhân viên này kịp thời phát hiện máy bay lăn bị lệch đường.
Để phát tín hiệu thông báo cho tổ lái dừng di chuyển.
Thì có thể đã tránh được va chạm giữa hai máy bay.
Hiện đơn vị đã tạm giữ chứng chỉ hành nghề của nhân viên đánh tín hiệu.
Để phục vụ điều tra, xem xét có lỗi chủ quan hay không.
Trước đó vào tối ngày hôm qua, tàu bay mang số hiệu VNA544 của Vietjet.
Thực hiện hành trình bay từ Đà Lạt hạ cánh tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Hà Nội.
Vào lúc 18 h 9 phút.
Khi di chuyển vào vị trí đỗ 52C, chiếc máy bay đã bất ngờ quệt cánh phải vào đầu mút.

Hãng hàng không và các cơ quan đơn vị có liên quan đã kịp thời có mặt, đảm bảo hoạt động bình thường tại sân đỗ.
Hãng hàng không đã tạm thời đình chỉ tổ bay, tổ chức điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Ra soát quy trình khai thác tàu bay để xử lý theo quy định.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành tiêm vaccine liều tăng cường mũi 3.
Phòng Covid-19 cho lực lượng tuyến đầu chống dịch trên địa bàn.
Theo đó, các đối tượng được tiêm đợt này là thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Các cơ quan đơn vị, phòng ban thành phố đã được tiêm hai mũi bằng vaccine AstraZeneca trước đó.
Để công tác tiêm chủng diễn ra an toàn và thuận lợi, tại điểm tiêm.
Quy trình tiêm chủng được triển khai theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đảm bảo nguyên tắc một chiều và tuân thủ thông điệp 5K.
Trước đó, thành phố Biên Hòa cũng đã tổ chức tiêm cho trên 600 người là lực lượng tuyến đầu.
Qua ghi nhận không có trường hợp bất thường sau khi tiêm.
Sáng ngày 28 tháng 11, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông báo kết quả đánh giá cấp độ dịch Covid-19.
Trên địa bàn thành phố tính đến ngày 25 tháng 11.
Trong đó thì thành phố ở cấp độ 2 là nguy cơ trung bình màu vàng.
So với tuần trước, có 3 quận ở tp hcm tăng cấp độ dịch Covid-19 là quận 4, Bình Thạnh và Tân Phú.
Từ cấp 1 tăng lên cấp 2.
Riêng huyện Cần Giờ giảm cấp độ dịch từ cấp độ 2 xuống cấp độ 1.
Đối với cấp huyện có 9 địa phương cấp độ một.
Nguy cơ thấp màu xanh gồm quận 1, quận 6, quận 7, quận 8, quận 11, Tân Bình, Bình Chánh, Củ Chi và Cần Giờ.
Ba địa phương cấp độ 2 gồm quận 3, quận 4, quận 5, quận 10, quận 12, Bình Thạnh, Bình Tân, Gò Vấp.
Phú Nhuận, Tân Phú, tp Thủ Đức, Hóc Môn và Nhà Bè.
Ở cấp xã có 123 địa phương ở cấp độ 1, 184 địa phương cấp độ 2 và 5 địa phương ở cấp độ 3.
Nguy cơ cao màu cam.
Ủy ban Nhân dân tp hcm đề nghị các sở ban ngành và chính quyền địa phương.
Căn cứ cấp độ dịch được công bố để triển khai các biện pháp hành chính.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch Covid 19 hiệu quả trong lĩnh vực và trên địa bàn phụ trách.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, trong tuần qua, tiêu chí tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng.
Trên 100 người trong một tuần là 93,8 ca, nằm trong ngưỡng 50 150 ca, tương đương mức độ 3.
Tiêu chí độ bao phủ vaccine covid mười chín của tp hcm ở mức cao, tính đến hết ngày 25 tháng 11.
Tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine là 100%.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine là 97,7%.
Bên cạnh đó, thành phố đã có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị.
Và kế hoạch đảm bảo số giường hồi sức cấp cứu icu tại các cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh trực thuộc thành phố, bao gồm y tế tư nhân, sẵn sàng đáp ứng tình hình dịch ở cấp độ bốn.
Các quận quyện và thành phố Thủ Đức đã xây dựng kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động.
Tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín tại cộng đồng và có kế hoạch cung cấp.
Oxy y tế cho các trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Tính từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 25 tháng 11, Trung tâm An sinh Tp Hcm đã tiếp nhận hơn 159 tỷ đồng.
Là hàng hóa thiết yếu phục vụ cho người dân gặp khó khăn bởi dịch Covid-19.
Do các tỉnh thành doanh nghiệp và các nhà hảo tâm ủng hộ.
Hiện đơn vị đã phân phối hàng hóa với tổng trị giá hơn 155 tỷ đồng.
Cho các bệnh viện giải chiến, bệnh viện điều trị covid mười chín.
Các trung tâm an sinh cấp quận huyện và thành phố Thủ Đức, các bếp ăn từ thiện.
Cơ sở dân tộc tôn giáo, khu phong tỏa, trung tâm nuôi dưỡng người già neo đơn.
Và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt, Công an tp Hcm, Bộ Tư lệnh thành phố.
Về các túi an sinh, một túi quà nhu yếu phẩm gồm gạo, mì, đường, sữa, dầu ăn, rau củ, trứng.
Trị giá 300.000 đồng mỗi túi do Trung tâm An sinh các cấp chuẩn bị cho người dân.
Đang thật sự khó khăn và cần hỗ trợ lương thực.
Gần 4 tháng triển khai đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã chuyển hơn 2,5 triệu túi.
Về các quận huyện và thành phố Thủ Đức để trao tay cho người dân khó khăn.
Trong đó nếu tính riêng tháng 8 và tháng 9, thời điểm trước khi thành phố Hồ Chí Minh mở cửa.
Sau mấy tháng ròng rã giãn cách xã hội, thì thành phố Hồ Chí Minh đã chuyển đi 2,2 triệu túi.
Vượt chỉ tiêu ban đầu là 2 triệu túi.
Những túi an sinh này có hoạt động song song với gói hỗ trợ Covid-19 từ ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên không có bất cứ yêu cầu nào về cư trú, thu nhập, nghề nghiệp.
Tòa án Nhân dân tp Hcm vừa nhận lại hồ sơ vụ Tất Thành Cang cùng 19 đồng phạm.
Liên quan sai phạm tại Sadeco, dự kiến là sẽ lên lịch xét xử vào tháng 12 tới.
Trước đó, Công an tp Hcm đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung, chuyển hồ sơ.
Sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Tất Thành Cang và 19 đồng phạm.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong đó Tề Trí Dũng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC.
Vốn nhà nước và 6 bị can bị đề nghị truy tố thêm tội tham ô tài sản.
Sau thời gian điều tra bổ sung theo đề nghị của Tòa án Nhân dân tp hcm.
Làm rõ lời khai của các bị can và một số tình tiết vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã thực hiện đầy đủ các nội dung yêu cầu điều tra bổ sung.
Làm rõ hành vi phạm tội.
Các bị can đều thừa nhận hành vi phạm tội theo cáo trạng đã truy tố, đảm bảo tài liệu chứng cứ.
Để đề nghị truy tố 20 bị can nói trên theo đúng quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, mỗi ngày trôi qua trên đất nước ta, có những người ra khỏi nhà.
Nhưng mà mãi mãi thì không quay trở lại.
Tai nạn giao thông không chỉ gây thương vong cho nạn nhân.
Mà còn là gây đau thương mất mát và không gì bù đắp được cho.
Gia đình và người thân của họ. Gia đình ông bà Kim Bê vừa trải qua nỗi đau tột cùng.
Cho đến nay vẫn chưa nguôi vì vụ tai nạn giao thông xảy ra cách đây hơn nửa tháng.
Vụ tai nạn đã cướp đi sinh mạng, sức khỏe của hai người con và một người cháu.
Ông bà Kim B ngụ xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc, có 6 người con.
Do không có đất canh tác nên kiếm sống bằng nghề làm thuê.
Cả hai ông bà đều đã gần 70 tuổi.
Cuộc sống cả gia đình nhờ vào hai người con trai lớn.
Nhưng giờ một người đã chết và một người bị thương nên cả gia đình mất đi chỗ nương tựa. Bây giờ con tôi nó xảy ra tình trạng đó thì tôi cũng mong muốn một người dân của mình chạy ra xe ra đường.
Cẩn thận cho nó bớt cái đường trạng mà bị tai nạn. Chứ giờ mình thấy.
Trước mắt là con mình đã như vậy rồi, mình đã khiếp rồi, giờ tôi cũng mong muốn người dân mình ra đường là phải cẩn thận hơn một chút nữa.
Tương tự hoàn cảnh ông bà Kim B.
Cách đó không xa là gia đình bà Thạch Thị Hà.
Có người con trai là Thạch Hải.
Cũng tử vong.
Trong cùng vụ tai nạn trên.
Bà Hà có bốn người con làm nghề lượm ve chai.
Và Thạch Hải là con trai trưởng.
Làm nghề bốc vác gỗ phụ giúp mẹ nuôi ba người em.
Giờ Hải đã mất.
Chỉ còn mỗi bà Hà tuổi đã cao.
Nhưng vẫn phải tảo tần nuôi con.
Và nhờ sự thương tình trợ giúp của bà con láng giềng.
Cô mà đi bán hàng ngang đây là có tội đó.
Thì cũng mua rau rác cho.
Rồi bà con ngoài chợ cũng cho thịt cho cá.
Chứ không có tiền bỏ ra mua đâu.
Trước đó khoảng 14 giờ chiều ngày 4 tháng 11.
Bốn nam thanh niên là các con và cháu.
Của hai gia đình trên.
Cùng ngồi trên một xe máy lưu thông.
Trên đường Sóc Ba Buôn.
Đoạn qua khu vực tổ 19 ấp 2.
Xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc.
Khi đang chạy vào khu vực ngã ba.
Thì xảy ra va chạm với một xe tải ben.
Biển kiểm soát 75C 25561.
Do tài xế Nguyễn Đình Quân, 34 tuổi điều khiển.
Vụ tai nạn đã làm ba người trên xe máy.
Chết tại chỗ, một người bị thương nặng.
Trước tiên thì vụ tai nạn này xảy ra rất là đáng tiếc.
Tuy nhiên là ba nạn nhân.
Cùng với cả một nạn nhân bị thương.
Đã vi phạm quy định pháp luật.
Thứ nhất là chở 4 người trên xe gắn máy.
Thứ hai là không đội mũ bảo hiểm.
Thứ ba là mặc dù là chưa có cái kết quả xét nghiệm.
Nhưng mà thông tin của những người liên quan.
Thì đã nói là bốn nạn nhân này.
Đã ăn nhậu từ một buổi sáng.
Để đi đến kết quả cuối cùng.
Thì cần kết quả điều tra và xét nghiệm.
nhưng mà cũng không có kết quả điều tra
Cũng muốn từ cái hậu quả của cuộc tai nạn này.
Thì cũng muốn thức tỉnh.
Người dân răn đe người dân là.
Thứ nhất là không uống rượu khi lái xe.
Thứ hai là phải đội mũ bảo hiểm.
Khi tham gia giao thông bằng mô tô và xe gắn máy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc.
Tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Nguyễn Đình Quân, 34 tuổi, trú xã Xuân Hòa.
Huyện Xuân Lộc để điều tra về hành vi.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Qua kết quả điều tra bước đầu.
Tài xế xe cuông đã điều khiển xe ben.
Chạy lấn sang trái, tông trực diện.
Vào xe máy dẫn đến tai nạn giao thông.
Ngoài ra, cơ quan công an xác định.
Xe ben cũng đã hết thời hạn kiểm định.
Có thể nói, với những bậc làm cha mẹ.
Như ông B, bà Hà.
Thì không gì đau đớn bằng cảnh khóc lá xanh.
Rụng trước lá vàng.
Chỉ vì sự bất cẩn, một phút sai lầm.
Của người cầm lái đã hủy hoại tương lai.
Hạnh phúc chính mình và cả những người khác.
Kính thưa quý vị.
Để công tác bảo vệ hiện trường.
Thật sự có hiệu quả, đáp ứng yêu cầu.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ án.
Hình sự, Công an Tp Hcm vừa tổ chức.
Tập huấn công tác bảo vệ hiện trường.
Dành cho lực lượng công an xã.
Phường, thị trấn.
Tại buổi tập huấn.
Các học viên sẽ được nghiên cứu các quy định của pháp luật.
Về vị trí, ý nghĩa, nội dung công tác bảo vệ hiện trường.
Trách nhiệm của lực lượng công an cơ sở.
Trong công tác bảo vệ hiện trường.
Dụng cụ, các điều kiện vật chất dùng trong công tác bảo vệ hiện trường.
Cách thức bảo vệ hiện trường.
Để truyền tải những nội dung một cách cụ thể.
Đảm bảo chất lượng cho buổi tập huấn.
Cán bộ phòng kỹ thuật hình sự công an tp hcm.
Để hướng dẫn các học viên thực hành tình huống cơ bản.
Trong hoạt động bảo vệ hiện trường.
Và vụ án mạng do mâu thuẫn xã hội.
Hiện trường tai nạn giao thông xảy ra ngoài đường.
Thì có rất là nhiều yếu tố.
Nó gây ảnh hưởng đến cái việc.
Phá hủy hiện trường.
Ví dụ như lực lượng người đi qua đi lại.
Điều tiết giao thông.
Hoặc là cái lực lượng và cái vụ việc tai nạn giao thông.
Thì nó xảy ra bên ngoài trời.
Thì nó cần phải che đậy dấu vết.
Đối với cái hiện trường vụ án mạng chúng tôi chọn lựa.
Bởi vì sao?
Là đây là một vụ việc.
Nó thông thường phổ biến xảy ra.
Và nó liên quan trực tiếp.
Đến cái tính mạng của người dân.
Đó là một vụ việc hết sức nghiêm trọng.
Và dấu vết đối với những vụ việc này.
Chưa biết nó là tính chất là như thế nào.
Giết người hay là một vụ tai nạn.
Thì những cái dấu vết.
Nó giúp cho đánh giá.
Cái tính chất của vụ việc.
Và như thế nào để chính xác.
Chính vì vậy cái hiện trường này.
Chúng tôi đặc biệt lưu ý.
Để cần để thực hiện hoạt động bảo vệ.
Nhận thấy khám nghiệm hiện trường.
Là hoạt động điều tra ban đầu rất quan trọng.
Để phục vụ điều tra khám phá vụ án.
Muốn cho công tác khám nghiệm hiện trường tốt.
Thì yêu cầu đầu tiên là chứng cứ phải được bảo vệ.
Nghĩa là công tác bảo vệ hiện trường.
Phải được thực hiện tốt.
Vì vậy lực lượng công an cơ sở.
Tham gia lớp học với tinh thần trách nhiệm cao.
Để từ đó bổ sung kiến thức khi áp dụng.
Vào thực tiễn công tác.
Bình thường thì.
Mọi người có thể làm.
Cũng đầy đủ.
Nhưng mà chưa hệ thống được.
Cho nên là khi mà.
Mình tham gia cái lớp học này.
Thì mình hệ thống được.
Là từ đầu đến cuối.
Những cái thao tác.
Cho nó đúng.
Chuẩn theo quy định.
Vừa qua ngày 12 tháng 11.
quốc hội đã chính thức thông qua
và đưa ra luật sư đối với
Sung một số điều của Bộ luật tố tụng hình sự.
Trong đó khoảng 3 điều 146 của bộ luật này.
Quy định công an xã tội phạm.
Biên bản tiếp nhận.
Kiểm tra xác minh sơ bộ.
Và chuyển ngay tố giác tin báo về tội phạm.
Kèm theo tài liệu đồ vật có liên quan.
Cho cơ quan điều tra có thẩm quyền.
Điều này càng cho thấy trách nhiệm vai trò.
Quan trọng của lực lượng công an cơ sở.
Cũng như ý nghĩa của công tác cập nhật.
Bổ sung kiến thức về bảo vệ hiện trường.
Sáng mai ngày 29 tháng mười một.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Sẽ mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án.
Buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại và Dịch vụ Kỹ thuật Nhật Cường.
Phiên tòa được mở theo đơn kháng cáo.
Của nhiều bị cáo và kháng nghị.
Của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12.
Trước đó, ngày mười tháng năm.
Năm, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Tuyên án sơ thẩm đối với 14 bị cáo.
Trong vụ này. Sau đó, Tòa án Nhân dân.
Thành phố Hà Nội đã nhận được đơn kháng cáo.
Của mười một bị cáo.
Trong đơn kháng cáo, 11 bị cáo đề nghị.
Tòa án cấp phúc thẩm xem xét.
Giảm nhẹ hình phạt, miễn trách nhiệm.
Nộp tiền khắc phục hậu quả vụ án.
Sau phiên tòa sơ thẩm, Viện Kiểm sát Nhân dân.
Thành phố Hà Nội cũng đã kháng nghị bản án.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Đề nghị Tòa án nhân dân cấp cao.
Tại Hà Nội xét xử phúc thẩm vụ án.
Sửa bản án hình sự sơ thẩm.
Ngày mười tháng 5 năm hai nghìn.
Hai mươi một của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Theo hướng đưa công ty Nhật Cường.
Tham gia tố tụng với tư cách là.
Người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Buộc công ty Nhật Cường phải nộp lại khoản tiền.
hai mươi một tỷ đồng thu lợi bất chính.
Từ hành vi buôn lậu để tịch thu.
Xung quỹ nhà nước, không buộc các bị cáo.
Trần Ngọc Ánh, Nguyễn Bảo Ngọc.
Đỗ Quốc Huy, Nông Văn Lư.
Trần Tất Khoa, Lê Hoài Phương.
Ngô Tuấn Sửu, Ngô Đức Tùng.
Hoàng Văn Phong, Nguyễn Bảo Trung.
Phạm Văn Hiệp, Bùi Quốc Việt.
Và Đỗ Văn Dũng phải liên đới.
Nộp lại khoản tiền thu lợi.
Bất chính 221 tỷ đồng.
Thưa quý vị, tại tỉnh Phú Thọ, Phòng Cảnh sát Giao thông.
Công an tỉnh Phú Thọ cũng vừa phát hiện.
Bắt giữ xe ô tô chở hàng hóa.
Gồm vải, quần áo không có hóa đơn chứng tử.
Cụ thể, hồi 15 h 40 phút.
Ngày 27 tháng 11 năm 2021.
Tại quốc lộ 2.
Thuộc địa phận thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Tổ công tác phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Phú Thọ phát hiện.
Trên xe ô tô 16 chỗ.
bị kiểm soát mười chín l chín nghìn bốn trăm chín mươi chín
Đang chở 880 kg vải.
725 chiếc quần áo các loại.
Do Trung Quốc sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Vũ Văn An.
chú huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Không cung cấp được giấy tờ, hóa đơn.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa.
Trên, bước đầu lái xe khai nhận.
Được một người thuê chở số hàng trên.
Từ chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm, Hà Nội.
Về phân phối cho các đầu mối tiêu thụ.
Ở thành phố Việt Trì. Tuy nhiên.
Khi đến địa phận phường Bến Gót, thành phố.
Việt Trì thì bị lực lượng công an phát hiện.
Bắt giữ. Vụ việc đã được bàn giao.
Cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Thọ.
Tiếp tục xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, việc áp dụng hóa đơn điện tử.
Trong suốt thời gian qua đã góp phần.
Hạn chế các hành vi tiêu cực trong buôn bán.
Hóa đơn cũng như gian lận thuế.
Để tiến tới thay thế cho hóa đơn giấy.
Chính phủ đã ban hành nghị định số 123.
Quy định rõ lộ trình.
Triển khai hóa đơn điện tử trên toàn quốc.
Ít nhất 70% doanh nghiệp, hộ cá nhân.
Kinh doanh tại các tỉnh thành lớn.
Phải loại bỏ hóa đơn giấy trong vòng 3 đến 4 tháng tới.
Theo lộ trình, hạn chót.
Bắt buộc chuyển hóa đơn từ hóa đơn giấy.
sang hóa đơn điện tử là tháng bảy.
Năm 2022 phản ánh.
Của phóng viên thời sự.
Không ít lần gặp vướng mắc khi sử dụng.
Hóa đơn giấy, nhưng kể từ khi.
Chuyển sang hóa đơn điện tử, doanh nghiệp này đã thấy rõ được các tiện ích của nó trong kinh doanh, giao dịch với các đối tác thương mại. Trước đây thì xuất hóa đơn viết tay thì rất mất thời gian cho khách hàng cũng như là tránh hiện tượng.

Trong hóa đơn điện tử để được làm theo hướng dẫn. Ngoài ra thì khi khách hàng đến mua hàng tại từng trung.
với các đối tác thương mại
Đại đa số các doanh nghiệp đều cho rằng.
Sử dụng hóa đơn điện tử là bước tiến.
Quan trọng trong công tác hiện đại hóa.
Quản lý thuế, góp phần cải thiện.
Môi trường kinh doanh, đồng thời.
Nó tạo ra sự rõ ràng, minh bạch.
Hạn chế được việc buôn bán hóa đơn giấy.
Hóa đơn điện tử thì nếu mà.
Doanh nghiệp có nhu cầu xuất.
Hóa đơn điện tử hoặc là các.
Cá nhân khách hàng muốn rút về công ty của mình.
Thì bên tôi cũng có thể xuất.
Được ngay hóa đơn.
Xuất hóa đơn điện tử.
Thì nó cũng ưu thế hơn là nó cũng nhanh nhanh.
Và nó tiện.
Được biết, từ cuối tháng 11 năm 2000.
Tổng cục Thuế đã.
Triển khai hóa đơn điện tử tại.
Tỉnh thành giai đoạn 1 bao gồm.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh.
Hải Phòng, Bình Định, Phú Thọ.
Theo đó, toàn bộ doanh nghiệp.
Hộ kinh doanh khi bán hàng.
Đều phải xuất hóa đơn điện tử.
Chỉ trừ một số đối tượng.
Không giao dịch với cơ quan thuế bằng.
Phương thức điện tử. Có thể nói.
Lộ trình loại bỏ hóa đơn giấy.
Đã được bắt đầu. Đối với gói hóa đơn điện tử thì cơ quan.
Thuế sẽ quản lý các cái mã hóa đơn điện tử đối với để kiểm tra, kiểm soát chống vấn đề là hoàn thuế giá trị gia tăng sai cũng như là chống.
Trục lợi trong cái vấn đề về về chống gian lận thuế và đồng thời là tiết giảm được các cái chi phí cần thiết. Kích hoạt hệ thống hóa đơn điện tử hôm nay là.
Kết quả của quá trình phấn đấu và sự.
Quyết tâm cao, nỗ lực lớn.
Của Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế.
Toàn ngành thuế và sự phối hợp.
Chặt chẽ, ủng hộ, đồng hành.
Của các ngành, các cấp và các địa phương.
Nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Trên phạm vi cả nước.
Việc triển khai hóa đơn điện tử là.
Một trong những giải pháp quan trọng của.
Thời đại công nghệ 4.0 như hiện nay.
Do đó, ngành thuế cũng cần rà soát.
Quy định về các hệ thống tài nguyên.
Thông tin, dữ liệu số có tính.
Kết nối, liên thông cao không chỉ.
Phục vụ công tác quản lý thuế.
Mà còn cho các lĩnh vực khác.
Cục Thuế tp hcm cho biết.
Nguồn thu nội địa đang có xu hướng.
Phục hồi tốt khi tổng thu ngân sách.
Nhà nước do đơn vị thực hiện trong.
Tháng của năm 2021.
Được 222.080 tỷ đồng.

dự toán năm, tăng 7,24.
so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi
Trong các khoản thu nội địa.
Đáng chú ý là số thu từ hoạt động sản xuất kinh.

Mười một 39% so với cùng kỳ.
Và đạt 87,84% dự toán năm.
Tiếp đó là khoản thu.
Từ khu vực doanh nghiệp có vốn.
Đầu tư nước ngoài đạt 54.302 tỷ đồng.
Và đạt 84,74% dự toán.
Thu từ khu vực ngoài nhà nước.
Đạt 62.461 tỷ đồng.
Và đạt 92,24% dự toán.
Một số khoản thu khác cũng tăng so với cùng kỳ.
Như thuế thu nhập cá nhân.
Lợi nhuận sau thuế tăng bốn bảy mươi.
Số thu ngân sách tăng.
Là do tình hình dịch COVID-19 ở.
Thành phố Hồ Chí Minh cơ bản được kiểm soát.
Sau hơn 3 tháng giãn cách.
Một số hoạt động sản xuất, thương mại.
Kinh doanh dịch vụ được phép mở cửa.
Hoạt động trở lại từ đầu tháng 10 năm 2020.
Các cơ quan quản lý hành chính nhà nước.
Tăng cường hoạt động giải quyết.
Hồ sơ tồn đọng từ các tháng dịch.
Góp phần ảnh hưởng tích cực đến công tác.
Thu ngân sách nhà nước tháng 10 của đơn vị.
Thưa quý vị, trong bối cảnh các làng nghề truyền thống.
Việc đưa các sản phẩm OCOP.
Lên sản thương mại điện tử hoặc tiếp cận.
Với hình thức bán hàng đa kênh một cách hiệu quả.
Là không hề đơn giản.
Bài toán này cũng được đặt ra trong hội nghị.
Kết nối cung cầu các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Diện năm 2021.
Diễn ra mới đây tại thành phố Đà Nẵng.
Đây là một trong 100 sản phẩm nông nghiệp.
Nông thôn tiêu biểu OCOP.
Của thành phố Đà Nẵng.
Lâu nay, việc giới thiệu sản phẩm đến với người tiêu dùng.
Thường qua kênh phân phối trực tiếp.
Truyền thống như hội chợ, siêu thị.
Vì vậy, việc đưa sản phẩm lên sàn thương mại điện tử.
Là rất khó khăn.
Bởi đa phần các làng nghề truyền thống.
Hợp tác xã, tổ hợp tác xã.
Đều là người lớn tuổi và cả người đồng bào.
Nên vấn đề tiếp cận tính năng.
Thao tác trên sàn thương mại điện tử.
Còn nhiều hạn chế. Đối tượng của OCOP là trẻ.
nhân nghiệp cung cấp sản phẩm phải có
một lô trình để hỗ trợ khách hàng
Khó khăn nhiều hơn, chị biết cái này là sẽ có gặp, mà nếu mà có thể hỗ trợ.
Được thì hỗ trợ hay sát hơn nữa. Doanh nghiệp cung cấp giải pháp phải có một cái lộ trình để hỗ trợ khách hàng nó khác biệt một chút đối với những trường hợp này. Đó.
Họ có thể là.
Có những cái video hướng dẫn.
Có những nhân sự.
Hỗ trợ trực tiếp.
Thậm chí cả hỗ trợ.
Đối với một doanh nghiệp.
Họ chưa có những cái gian hàng luôn.
Chưa có gian hàng.
Thì nhân viên.
Các bạn nhân viên kinh doanh.
của các công ty sản phẩm có thể
hỗ trợ trực tiếp
Họ tạo những cái gian hàng như vậy luôn.
Tạo những gian hàng.
Hướng dẫn họ đăng như thế nào, quảng cáo như thế nào.
Rồi xử lý những cái đơn hàng như thế nào.
Đồng bộ đơn hàng từ sàn thương mại điện tử.
Để giải bài toán cho điểm nghẽn này.
Trong khâu cung ứng.
Tại chương trình kết nối cung cầu.
Với hơn 150 doanh nghiệp.
Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam.
Đưa ra một số giải pháp đẩy mạnh.
Thương mại điện tử.
Thanh toán trực tuyến.
Qua đó tăng cường quảng bá.
Và đưa sản phẩm nông nghiệp.
Của các địa phương khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Lên các sàn thương mại điện tử.
Trước hết họ sẽ giúp cho các đối tượng.
Các đại biểu, các doanh nghiệp.
Để hình dung ra các giải pháp đã.
Còn ngoài ra hiển nhiên khi tham gia.
Vào sân chơi thương mại điện tử.
Có nhiều cái bài toán đặt ra đối với doanh nghiệp.
Như vậy là chúng ta dần từng bước.
Để mà cho nhóm đối tượng tiếp cận.
Thì hôm nay rất hay là có một sàn thương mại điện tử.
Và một đơn vị cung cấp giải pháp.
Thì như vậy doanh nghiệp sẵn sàng.
Tiếp cận, nên tiếp cận.
Bởi vì hiện nay là có nhiều cái chính sách.
Dành riêng cho cái nhóm đối tượng tham gia chương trình.
Để cho nó tiếp cận.
Dịch bệnh khiến thói quen.
Hành vi mua bán hàng hóa thay đổi.
Do đó hoạt động kết nối cung cầu.
Cũng thay đổi.
Trong quá trình phục hồi kinh tế.
Việc kết hợp phương thức phân phối hiện đại.
Thương mại điện tử và phương thức phân phối truyền thống.
Là giải pháp tất yếu.
Cho hoạt động kết nối cung cầu.
Đảm bảo lưu thông hàng hóa.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Đây cũng là giải pháp được Sở Công Thương Đà Nẵng.
Hướng đến kết nối thị trường tiêu thụ.
Nhất là đối với các sản phẩm.
Thời gian qua.
Tại một số huyện ngoại thành Hà Nội.
Người nông dân thực hiện các mô hình trồng nho hạ đen.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Những vườn quả, siêu quả giữa lòng Hà Nội.
Không chỉ mang lại giá trị về mặt kinh tế.
Mà còn là nơi thu hút du khách.
Tới tham quan, hái nho trải nghiệm.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Những ngày này.
Vườn nho của gia đình anh Vũ Văn Đôn.
Đông Anh, Hà Nội.
Luôn tấp nập khách vào ra.
Nhất là vào dịp cuối tuần.
Tại vườn nho, anh Đôn cung cấp những dịch vụ.
Cho khách hàng như trải nghiệm hái nho.
Thưởng thức những sản phẩm từ nho.
Cho thỏ vẹt ăn, thăm ruộng ngô.
và chụp ảnh tại vườn.
Lựa chọn một ngày trong tuần.
Để vườn nho không quá đông người.
Chị Nguyễn Thị Như Thùy.
Đưa các con tới trải nghiệm tại đây.
Dịch bệnh này mọi người.
Không đi lại được nhiều.
Cho con đây nó rất là rộng rãi.
Không bị tiếp xúc nhiều.
Mà các con lại vui chơi lại lại sướng.
Ở nhà thì gò bó, ra đây cây cảnh.
Các thứ cây thoải mái không khí.
Vườn nho như này là rất là tiện.
Thời Covid này thì ít được đi du lịch.
Cho nên là đến được những chỗ này.
Để chụp ảnh tham quan là rất là tốt.
Với mức giá 30.000 đồng một người.
Để vào trang trại.
Và từ 130.000 đến
Đồng với 1 kg nho hái tại vườn.
Được đánh giá là một mức giá dễ chịu.
Vườn nho của anh Đôn.
Đã bán hết quả chỉ sau một tháng mở cửa.
Đội mình thấy.
Rằng là cây nho là một cây.
Sức phát triển rất tốt.
Vâng, và khá phù hợp với.
Thời tiết, khí hậu và thổ nhưỡng.
Của Hà Nội mình.
Cái cây nho hạ đen này thì.
Nó đem lại kinh tế cũng rất là cao.
Rất là cao, nó thay thế được cho các cây.
Nông nghiệp khác phù hợp hơn.
Tại Hà Nội.
Một số huyện ngoại thành đã triển khai.
Trồng giống nho hạ đen.
Giống nho này trồng sau 6 đến 8 tháng.
Sẽ cho thu hoạch lứa đầu tiên.
Chu kỳ sinh trưởng của cây lên đến 12.

Hai vụ quả, hiện các vườn nho này.
Mỗi ngày đón hàng trăm lượt khách tham quan.
Thu nhập để bán ra thị trường.
Thì chủ yếu là bán cho.
Và cái người dân tiêu thụ.
Người ta vừa đến du lịch này.
Vừa được tự tay.

Nho ở trên.
Cây rất là tươi.
Hiện những vườn nho đang vào cuối vụ.
Nên quả to và ngọt.
Du khách nên tranh thủ thời gian này.
Để tới tham quan trải nghiệm tại đây.
Mặc dù là không gian ngoài trời.
Tuy nhiên, du khách đến tham quan.
Cần lưu ý đeo khẩu trang cũng như quét mã.